các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Phạm Hùng thuộc lớp những nhà lãnh đạo tiền bối, tài năng, mẫu mực, có tầm nhìn chiến lược sắc sảo của Đảng, Nhà nước và cách mạng Việt Nam.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí luôn gắn liền với những chặng đường đấu tranh đầy gian khổ, hy sinh nhưng rất vẻ vang, hào hùng của Đảng ta và nhân dân ta.
Đồng chí Phạm Hùng là tấm gương cao đẹp của một người cộng sản chân chính, suốt đời tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Trong suốt 60 năm liên tục hoạt động cách mạng sôi nổi và luôn đứng nơi đầu sóng, ngọn gió, dù trong lao tù đế quốc, trên những chiến trường ác liệt.
Trước những bước ngoặt của cách mạng hay trước những nhiệm vụ mới nặng nề, đầy khó khăn, đồng chí Phạm Hùng luôn tỏ rõ là người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách.
Mạng của Đảng, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tại lễ dâng hoa dâng hương và tưởng niệm đồng chí Phạm Hùng, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thay mặt Đảng và Nhà nước đã thắp nén hương và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với đồng chí Phạm Hùng, người chiến sĩ cách mạng kiên trung và lãnh đạo mẫu mực.
Đã hiến dâng cuộc đời cho lý tưởng cộng sản, vì độc lập dân tộc, vì hạnh phúc nhân dân.
Đoàn công tác do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng đồng chí Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí thứ trưởng, ban giám đốc công an các tỉnh phía Nam cũng đã đến dâng hương tưởng nhớ cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Trong 60 năm hoạt động cách mạng, đồng chí Phạm Hùng có nhiều năm trực tiếp lãnh đạo lực lượng công an vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân Việt Nam. Dưới sự dìu dắt của Bác Hồ, dù ở cương vị nào.
Đồng chí Phạm Hùng cũng đem hết tâm trí và sức lực để cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, chăm lo, giáo dục, rèn luyện lực lượng công an.
Có thể nói, sự trưởng thành của lực lượng công an nhân dân đã in đậm dấu ấn của đồng chí Phạm Hùng trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Xứng danh là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm. Vâng, đồng chí Phạm Hùng là Thủ tướng Chính phủ đầu tiên của nước ta thời kỳ đổi mới.
Kỷ niệm ngày sinh của đồng chí là dịp để chúng ta cùng tưởng nhớ về một cán bộ tiền bối tiêu biểu của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, bất khuất, một tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Một nhà lãnh đạo tài năng và uy tín của Đảng và Nhà nước.
đồng chí phạm hùng sinh năm một nghìn chín trăm mười hai tham gia cách mạng từ khi còn là học sinh
đồng chí phạm hùng sinh năm một nghìn chín trăm mười hai tham gia cách mạng từ khi còn là học sinh
Trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Đông Dương năm 1930, bị thực dân Pháp bắt kết án tử hình năm 1900.
Tuy nhiên, trước phong trào đấu tranh của các lực lượng yêu nước và tiến bộ ở trong và ngoài nước.
Đồng chí Phạm Hùng được giảm xuống án khổ sai trung thân và đầy đi Côn Đảo.
Sau 15 năm bị bắt và tù đầy, năm 1945, trong khí thế cách mạng sục sôi.
Với tư cách là bí thư đảo ủy, đồng chí Phạm Hùng đã lãnh đạo tù.
Nhân đứng lên giải phóng nhà tù Côn Đảo và trở về đất liền.
Sau đó trở thành nhà lãnh đạo cách mạng và kinh qua rất nhiều vị trí hết sức quan trọng do Đảng giao phó.
Trong đó phải kể đến vai trò là chính ủy Bộ Chỉ huy Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phạm Hùng đã góp phần quan trọng trong tổ chức và lãnh đạo quân và dân ta.
Làm nên chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Một con người mà có thể gắn liền với những cái sự kiện lịch sử và bất cứ một cương vị.
Một trọng trách nào, đồng chí đều hoàn thành tốt cái nhiệm vụ xuất sắc của mình.
Đây là cái thứ nhất ở con người đồng chí.
Ở cái con người của đồng chí Phạm Hùng mà chúng tôi còn thấy là một chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Kiên định cái độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Một cái người chiến sĩ cộng sản có thể nói rằng luôn đặt cái lợi ích của dân tộc.
Của Đảng, của giai cấp, của nhân dân lên trên hết và trước hết.
Đảng giao bất cứ nhiệm vụ nào, cương vị nào, đồng chí đều hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ mình.
Để xứng đáng với cái niềm tin của Đảng, của nhân dân và phó đồng chí.
Phạm Hùng, người con kiên trung của Nam Bộ Thành Đồng.
Danh hiệu đặc biệt do Chủ tịch Hồ Chí Minh phong tặng.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Phạm Hùng là một tấm gương cao đẹp.
Của một người cộng sản chân chính, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Suốt đời tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Khoảng 10 năm, từ năm 1906 cho đến năm 1960.
Là được gần gũi Bác Hồ, được làm việc với Bác Hồ.
Được học hỏi Bác Hồ và được thấm nhuần những tư tưởng Bác Hồ.
Cho nên chúng tôi cũng qua nghiên cứu thấy là đồng chí Phạm Hùng.
Là một trong những học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhưng mà có lẽ là một trong những người mà có thể phải khẳng định là.
Đã thấm nhuần rất sâu sắc cái triết lý Hồ Chí Minh về nhân sinh cộng sản.
Rồi về cái đạo đức cách mạng.
Cho nên là cái ở trong cái lối sống, trong cái sinh hoạt.
Trong cái đạo đức của đồng chí Phạm Hùng.
Nó cứ na ná có hình ảnh của Hồ Chí Minh ở trong đó.
Với cương vị là Phó Thủ tướng rồi Thủ tướng.
Rồi là kiêm cả Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Có thể nói rằng đây là cái thời kỳ mà có thể nói đất nước gặp rất nhiều khó khăn.
Thì đồng chí đã cùng với lại Trung ương, cùng chính phủ.
Từng bước tháo gỡ khó khăn ra sao, đưa đất.
Vượt qua khó khăn ở thời kỳ 75 85 như thế nào.
Và đặc biệt thời kỳ chúng ta thấy sau khi đổi mới.
Chúng ta thấy là đây là thời kỳ mà những năm đầu của thời kỳ đổi mới.
Đất nước càng gặp rất nhiều khó khăn gay gắt.
Nhưng mà đồng chí đã cùng với Trung ương để lãnh đạo nhân dân cả nước.
Từng bước vượt qua khó khăn.
Trong suốt quá trình 60 năm hoạt động cách mạng liên tục.
Đồng chí Phạm Hùng đã tỏ rõ tinh thần kiên trung cách mạng.
Ý chí suốt đời phấn đấu hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Vì sự nghiệp thống nhất Tổ quốc, không quản gian nan, nguy hiểm.
Dù ở cương vị nào, dù ở thời kỳ cách mạng nào.
Đồng chí cũng luôn sẵn sàng xông pha nơi đầu sóng ngọn gió.
Trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Với tinh thần nhiệt huyết cách mạng, kiên định sáng tạo, nghị lực phi thường.
Đồng chí đã cống hiến đến hơi thở cuối cùng vì hạnh phúc ấm no của nhân dân.
Vì hòa bình và phát triển của đất nước.
Qua tìm hiểu về thân thế, sự nghiệp và quá trình hoạt động cách mạng.
Của cố Bộ trưởng Phạm Hùng thì chúng tôi nhận thấy thì với 58 năm tuổi Đảng.
Năm hoạt động cách mạng bền bỉ, đồng chí Phạm Hùng đã là một tấm gương.
Lãnh đạo cách mạng kiên trung, suốt đời phấn đấu vì lý tưởng độc lập tự do cho dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Có lẽ ông cũng là một trong cái vị chủ tịch hội đồng bộ trưởng.
Hay gọi là Thủ tướng Chính phủ đấy, làm việc đến hơi thở cuối cùng.
Và thậm chí là hy sinh ngay trên cái bàn làm việc.
Khi mà trong cái cuộc chiến tranh không tiếng súng, nhưng đây là cuộc chiến tranh để chống đói nghèo.
Cuộc chiến tranh để đưa đất nước phát triển, cuộc chiến tranh bắt đầu vào cái thời kỳ đổi mới.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Phạm Hùng, chúng ta cùng ôn lại để học tập một tấm gương sáng đẹp.
Của một người cộng sản chân chính, một con người kiên cường của quê hương Nam Bộ đất thép thành đồng.
Một học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh với những phẩm chất hết sức cao quý.
Đúng như cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã đánh giá.
Thân thế, cuộc đời và sự nghiệp của anh Phạm Hùng như một viên ngọc quý.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Vĩnh Long.
6 tháng đầu năm 2022, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long đã tập trung chỉ đạo toàn lực lượng.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chỉ tiêu, nghị quyết và chương trình công tác đã đề ra.
Trong đó công tác phòng chống dịch COVID-19 đạt hiệu quả rất cao, tội phạm được kéo giảm.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt cao, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Đảng ủy, ban giám đốc công an tỉnh Vĩnh Long tập trung chỉ đạo.
Triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân gắn với thực hiện đề án số 06.
Đã củng cố và tăng cường, nhất là sắp xếp bố trí theo tiêu chuẩn, tiêu chí ở bốn cấp công an.
Tăng cường lực lượng cho cơ sở và nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác công an cấp xã.
Những kết quả công tác trên đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Vĩnh Long.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm đã gửi lời cảm ơn lãnh đạo tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, các cơ quan, ban ngành, đoàn thể tỉnh Vĩnh Long đã quan tâm.
Và sự ủng hộ của nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh Vĩnh Long nói riêng.
Bộ trưởng ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Vĩnh Long thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh phải nỗ lực cao hơn nữa, phấn đấu hoàn thành tốt các yêu cầu.
Nhiệm vụ, chỉ tiêu đã đề ra. Trọng tâm là làm tốt công tác tham mưu tỉnh ủy, tổ chức quán triệt.
Xây dựng chương trình cụ thể, kế hoạch phù hợp để thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng công an tỉnh Vĩnh Long chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, hoàn thành chủ trương xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Công an tỉnh Vĩnh Long cần tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính, quan tâm xây dựng, củng cố, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Kịp thời biểu dương khích lệ các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc và đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Toàn diện, đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn.
các thế lực thù địch thì luôn luôn có thể đạt được những thông tin
Mỗi khi đất nước ta có các sự kiện chính trị quan trọng để tuyên truyền những thông tin không đúng sự thật nhằm bôi nhọ hạ uy tín của Đảng.
Liên quan đến hội nghị Trung ương năm khóa 13, các thế lực thù địch phản động, chống đối cũng nhanh chóng bắt sóng để treo lái dư luận.
Phá vỡ sự đồng thuận xã hội, gây khó khăn cho việc triển khai những nội dung đã được quyết định tại hội nghị.
Một trong những nội dung mà các đối tượng đã ra sức xuyên tạc phủ nhận là kết quả của công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và việc thống nhất chủ trương thực hiện đề án thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Xuyên tạc rằng tham nhũng là sản phẩm của chế độ, thể chế chính trị ở Việt Nam.
Trắng trợn quy kết công tác phòng chống tham nhũng, thực chất chỉ là cuộc thanh trừng nội bộ, thanh trừng phe cánh.
Hay suy diễn chủ trương thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh là không cần thiết.
Đây là một loạt luận điệu được các thế lực thù địch, phần tử phản động tung ra.
Hòng phủ nhận quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng thể hiện tại Hội nghị Trung ương 5.
Thể hiện sự đồng thuận của toàn Đảng, toàn dân trong công cuộc đẩy lùi tham nhũng tiêu cực. Thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh thì mỗi tỉnh sẽ có một.
Chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực và có thể quán xuyến, xử lý, giải quyết được những vấn đề tham nhũng tiêu cực trong phạm vi ở tỉnh mình. Sự quyết tâm rất cao của Trung ương trong cái việc đấu tranh chống cái tham nhũng tiêu cực, không ngừng nghỉ, không có điểm dừng, liên tục để tạo ra sự gọi là nhất trí, sự thống nhất, sự đồng bộ giữa trung ương và cơ sở, các cơ sở tổ chức đảng trong cuộc đấu tranh chống với tham nhũng và tiêu cực.
Xử lý nghiêm vi phạm để răn đe, cảnh tỉnh cán bộ, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền đối với bất kỳ ai.
Do đó, những luận điệu xuyên tạc, phủ nhận quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng.
Thể hiện tại hội nghị Trung ương.
Là hoàn toàn vô căn cứ.
Vâng, không chỉ phủ nhận công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, các thế lực phản động thù địch còn ra sức xuyên tạc.
Việc tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa 11 về tiếp tục đổi mới chính sách pháp luật.
Về đất đai trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Mục đích của các đối tượng là tạo ra những luồng dư luận xấu, phá vỡ sự đồng thuận xã hội.
Gây khó khăn cho việc triển khai những nội dung đã được quyết định.
Tại hội nghị Trung ương.
Năm khóa 13.
Lợi dụng những vi phạm, bất cập, hạn chế liên quan đến lĩnh vực đất đai để bôi đen, vấy bẩn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Một loạt các trang mạng phản động như RFA, Chân Trời Mới Media đã liên tục đưa ra những luận điệu hòng bóp méo sự thật.
Phủ nhận những kết quả đã đạt được, thổi phồng những sai phạm trong lĩnh vực đất đai để kích động sự mâu thuẫn trong xã hội.
Đây là một trong những luận điệu rất là thâm độc của các đối tượng thù địch.
Vì các cái đối tượng này mong muốn là làm lũng đoạn cái tình hình đất đai, thì bất động sản ở trong nước cũng như là đất đai của đất nước.
Để tìm mọi cách để hướng lái và xóa bỏ vai trò quản lý của nhà nước đối với sở hữu đất đai.
Chưa dừng lại, các thế lực phản động, thù địch đưa ra một loạt cái gọi là kiến nghị, đề xuất cho rằng.
Việt Nam phải thực hiện đất đai thuộc quyền sở hữu của tư nhân như các nước khác thì mới loại trừ được tệ tham nhũng tiêu cực.
Tất nhiên, những luận điệu nêu trên không phải vì mục đích.
Hoàn thiện chính sách, pháp luật về quản lý đất đai.
Bản chất của tham nhũng tiêu cực không phải là do sở hữu nhà nước về đất đai.
Mà bản chất của tham nhũng tiêu cực là do lòng tham.
Nếu chúng ta triệt tiêu, chúng ta xóa bỏ được lòng tham.
Đồng thời với đó là các cơ chế pháp luật chặt chẽ hơn và được thực hiện nghiêm minh hơn.
Thì chắc chắn sẽ loại bỏ được những tham nhũng tiêu cực.
Không phủ nhận thời gian qua, công tác quản lý đất đai tồn tại những hạn chế.
Yếu kém, các vụ việc vi phạm nghiêm trọng liên quan đến đất đai đã xảy ra tại nhiều địa phương.
Thị trường bất động sản còn tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Do vậy, khi tiến hành tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6.
Khóa 11 về tiếp tục đổi mới chính sách, pháp luật về đất đai.
Trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Hội nghị Trung ương 5 đã thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, yếu kém và nguyên nhân.
Trong công tác quản lý đất đai để đề xuất các chủ trương, định hướng.
Tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách về đất đai.
Tập trong nhiều nội dung, trong đó có nội dung vấn đề bàn về vấn đề đất đai, vấn đề cái sở hữu đất đai và khẳng định lần nữa cái vị trí quan trọng đất đai theo tôi là rất cần thiết, rất cấp bách. Mà có lẽ không riêng gì Việt Nam mình đâu, mà thế giới vậy thôi. Cái vấn đề cái quản lý đất đai là quản lý của nhà nước chứ. Và với ta điều này đã được thể hiện kể cả trong là cái luật đất đai. Tại hội nghị, Trung ương cũng đã dành nhiều.
Thời gian để nghiên cứu, thảo luận và đã thống nhất cao ban hành nghị quyết mới.
Về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Khẳng định tính thiết thực, đúng đắn trong sự lãnh đạo, chỉ đạo.
Điều hành của Đảng về quyền sở hữu toàn dân đối với đất đai.
Đất đai phải được điều tra, đánh giá, thống kê, kiểm kê.
Hạch toán đầy đủ trong nền kinh tế.
Được quy hoạch sử dụng hợp lý với tầm nhìn dài hạn.
Hài hòa lợi ích giữa các thế hệ, các vùng miền, giữa trung ương và địa phương.
Giữa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tất cả những thông tin, luận điệu phản động đã bị chính kết quả.
Của Hội nghị Trung ương.
Năm bóc trần, cái gọi là canh tân hay kiến nghị sửa đổi luật đất đai.
Của các thế lực thù địch phản động thực chất chỉ là luận điệu nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động đất đai, lâu dài là nhằm làm thay đổi bản chất xã hội.
Đánh chệch hướng xã hội chủ nghĩa mà Việt Nam đang xây dựng.
Thành công của Hội nghị Trung ương 5 là minh chứng sống động nhất.
Đập tan những thông tin sai trái và luận điệu thù địch về chính sách đất đai của Đảng và.